Thông tin từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, doanh thu từ hoạt động du lịch trên địa bàn thành phố đạt 3.235 tỷ đồng, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 với 5 ngày nghỉ liên tục, khách tham quan đến các điểm tham quan, khu du lịch, khu vui chơi giải trí ở thành phố Hồ Chí Minh ước tính khoảng 969.000 lượt, tăng 2% so với cùng kỳ năm 2023.
Khách du lịch nội địa và quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh với khoảng 325.000 lượt khách nội địa, tăng 1,6% và 54.000 lượt khách quốc tế, tăng 12,5% so với cùng kỳ năm 2023.
Doanh thu du lịch dịp lễ này của thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng 3.235 tỷ đồng.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, việc nghỉ lễ dài ngày dịp 30 tháng 4 năm nay là do giá vé máy bay tăng cao nên xu hướng sử dụng phương tiện vận chuyển đường sắt và phương tiện cá nhân tăng mạnh, nhất là các điểm đến gần Thành phố Hồ Chí Minh.
Như Vũng Tàu, Nha Trang, Bình Thuận, Ninh Thuận, Tiền Giang, Cần Thơ, Lâm Đồng.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, Cần Thơ đón khoảng 285.000 lượt khách đến tham quan vui chơi và giải trí. Tổng doanh thu du lịch ước đạt khoảng 315 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê từ Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ, công suất bình quân phòng các cơ sở lưu trú đạt khoảng.

Riêng những cơ sở lưu trú từ 4 sao đến 5 sao và các cơ sở lưu trú tại khu vực trung tâm thành phố, Bến Ninh Kiều, công suất bình quân khoảng.
85%. Theo đó, các điểm thu hút du khách như chợ nổi Cái Răng, Bến Ninh Kiều, đền thờ Vua Hùng, Chùa Ông, nhà cổ Bình Thủy, Cồn Sơn và các khu điểm du lịch sinh thái, đặc biệt là các tour khám phá làng quê, kênh rạch hấp dẫn khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm 2023, lượng khách năm nay giảm.
Nguyên nhân chính là do ảnh hưởng.
Bởi thời tiết nắng nóng.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, lượng khách du lịch đến với Quảng Bình tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày có hàng nghìn lượt người đến khám phá trải nghiệm ở các điểm du lịch tại Quảng Bình.
Theo thống kê từ Sở Du lịch Quảng Bình, tổng số du khách đến tham quan, trải nghiệm trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm 2024 ước đạt 318.000 lượt.
Trong đó khách quốc tế đạt khoảng 8.000 lượt.
Khách du lịch nội địa khoảng 308.000 lượt.
Tổng thu từ khách du lịch trong dịp nghỉ lễ ước đạt 365,7 tỷ đồng.
Dịp nghỉ lễ vừa qua, thời tiết tại Quảng Bình nắng nóng kèm nhiệt độ tăng cao nên các điểm tham quan du lịch sinh thái, thiên nhiên là những điểm đến lý tưởng.
Thu hút số lượng lớn khách du lịch, nổi bật là động Phong Nha, động Thiên Đường, suối nước Mọc, sông Chảy, hang tối, công viên Ô.
Các cơ sở lưu trú từ 3 sao và tương đương trở lên hoặc các homestay, farmstay, cơ sở lưu trú có cảnh quan đẹp, mát mẻ, gần gũi với thiên nhiên, có công suất phòng từ 95% trở lên.
Các hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch được địa phương tổ chức đa dạng, thu hút và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.
Thưa quý vị, tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế 2024 với chủ đề Ẩm thực Huế với bốn phương khép lại vào tối ngày 1 tháng 5.
Những thành công của sự kiện đã mở ra một lộ trình mới giúp Huế kiên định mục tiêu trở thành một trong những thành viên của mạng lưới thành phố sáng tạo UNESCO trong lĩnh vực sáng tạo ẩm thực vào năm 2000.
Tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế 2024 đã thu hút sự quan tâm và trải nghiệm của gần 100.000 lượt du khách.
Thành công này đã tạo thêm động lực, thúc đẩy công cuộc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa, phát triển du lịch, dịch vụ, góp phần đưa Huế gần hơn với mục tiêu trở thành thành viên của mạng lưới.